Kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh mạng của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tham gia vào các hội nhóm, báo chốt trực tuyến trên không gian mạng.
Hay nói một cách dễ hiểu hơn là thu thập thông tin, hình ảnh các lực lượng cảnh sát giao thông đang thi hành nhiệm vụ.
Rồi sau đó phát tán trái phép để cản trở việc thi hành công vụ.
Hành vi này mặc dù là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Song vẫn đang ngang nhiên tồn tại một cách công khai suốt thời gian qua.
Đây chính là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập trong bản tin an ninh mạng tuần này.
Nhưng trước hết, như thường lệ, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những tin tức an ninh mạng đáng chú ý trong tuần vừa qua.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa triệu tập đối tượng tung tin sai sự thật trên mạng xã hội gây hoang mang dư luận.
Tại cơ quan công an, đối tượng là nữ sinh năm 1998 khai nhận.
Chiều ngày 30 tháng 4, đối tượng đọc được thông tin trong các hội nhóm trên mạng xã hội.
Nhưng không kiểm chứng độ chính xác của thông tin, đã vội đăng lên trang Facebook cá nhân của mình với nội dung.
Có biến tại Big C, 5 người cầm súng bị bắt, tất cả các trung tâm thương mại, dịch vụ, chợ, kinh doanh giải trí phải đóng cửa ngay lập tức.
Cơ quan công an xác định những thông tin này là sai sự thật, ảnh hưởng đến uy tín, xâm phạm nghiêm trọng quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức.
Gây hoang mang dư luận tại địa phương.
Đối tượng đã thừa nhận hành vi sai phạm, gỡ bỏ bài viết, đồng thời cam kết không tái phạm.
Hiện nay cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia, Deepfake, công nghệ ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Để tạo ra các đoạn video với hình ảnh, khuôn mặt nhân vật giống hệt như hình ảnh của người mà các đối tượng muốn giả mạo.
Đã trở thành mối đe dọa đối với không gian mạng tại Việt Nam.
Theo Cục An toàn Thông tin, tội phạm mạng thường sử dụng các cuộc gọi video deepfake để mạo danh một cá nhân.
Và vay mượn người thân, bạn bè của họ những khoản tiền lớn cho những trường hợp cấp bách.
Cụ thể, đối tượng làm giả, chiếm đoạt tài khoản của người dùng mạng xã hội, liên lạc với người thân trong danh sách bạn bè.
Cho biết đang bị mắc kẹt khi du lịch tại nước ngoài và cần một khoản tiền ngay lập tức.
Sau đó, đối tượng sử dụng công nghệ deepfake và thực hiện các cuộc gọi video, hình ảnh để nạn nhân tưởng rằng.
đang nói chuyện với người thân của mình và nhu cầu vay tiền là có thật.
Từ đó chuyển tiền cho các đối tượng.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo người dùng cần đặc biệt nâng cao cảnh giác, không cung cấp thông tin cá nhân.
Như căn cước công dân, tài khoản ngân hàng, mã OTP và không chuyển tiền cho người lạ qua điện thoại, mạng xã hội, các trang web có dấu hiệu lừa đảo.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia vừa cảnh báo trang web vietgcv.cc giả mạo website của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Người dùng bị dụ cài ứng dụng có chứa mã độc.
Ứng dụng này cho phép các đối tượng lừa đảo chiếm quyền điều khiển điện thoại và đánh cắp thông tin, tài sản nên người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh truy cập và làm theo hướng dẫn của các đối tượng xấu.
Trước đó, Cục An toàn thông tin đã cảnh báo về trường hợp các đối tượng lừa đảo thiết lập trang web tại địa phương.
Tại địa chỉ tên miền policeonline.club, giả mạo website của Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng để đăng quảng cáo.
Hỗ trợ lấy lại tiền bị lừa đảo với tỷ lệ thành công 99,9% khiến cho nhiều người dân lại thêm một lần nữa bị lừa chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan chức năng, trong gần 2 tháng trở lại đây, các đối tượng lừa đảo tiếp tục tạo các trang web giả mạo dịch vụ công quốc gia với nhiều địa chỉ tên miền khác nhau và đều là tên miền quốc tế.
Do vậy, người dân cần cảnh giác khi truy cập các website này.
Thưa quý vị, tình trạng báo chốt cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ trên các hội nhóm.
Các trang mạng xã hội mặc dù đã liên tục bị xử lý nhưng vẫn đang liên tiếp diễn ra một cách công khai, đáng báo động.
Việc kiểm soát những hành vi này trên không gian mạng thực sự là một khó khăn rất lớn đối với các lực lượng chức năng.
Chỉ cần lên mạng xã hội gõ từ khóa báo chốt, ngay lập tức sẽ hiện ra hàng loạt các hội nhóm công khai với hàng chục, hàng trăm nghìn người theo dõi.
Những hội nhóm này ngang nhiên liên tục cập nhật thông tin về các địa điểm và hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng 141 đang làm nhiệm vụ.
Các hội nhóm này thậm chí còn được thành lập theo các địa phương, các khu vực để cập nhật thông tin liên tục cho người tham gia.
không chỉ dừng lại ở đó nhiều chủ tài khoản còn sử dụng những ngôn từ lời lẽ mỉa mai xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông

Và nhận được đông đảo lượt tương tác, hưởng ứng của nhiều người trẻ tham gia.
Mặc dù đã nhiều lần bị xử lý, nhưng những hội nhóm này lại liên tục đổi sang các hình thức hoạt động mới.
Nhằm đối phó với pháp luật như sử dụng các câu đố, câu thơ.
Sau khi bị các xử phạt trên mạng mình đọc được ấy, thì bây giờ nó hoạt động theo kiểu trá hình hơn một tí.
Làm hình thành trong giới trẻ những cái gọi là coi thường pháp luật và coi thường cảnh sát giao thông.
Sau một thời gian mà nó hoạt động khá là mạnh thì mình cảm thấy là nó đang bị hơi bị quá.
Bởi vì là nhiều bạn trẻ dựa vào đấy mà kiểu lạm dụng.
Và từ đấy thì mình thấy là nhóm khá là nguy hiểm.
Vâng thưa quý vị, đúng theo quy định, người dân có quyền giám sát đối với các hoạt động của lực lượng chức năng, công an nhân dân.
Tuy nhiên, việc giám sát phải được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Các hành vi báo chốt trực tuyến trên không gian mạng rõ ràng là hành vi nguy hiểm.
Không chỉ ảnh hưởng đến hoạt động nghiệp vụ của lực lượng chức năng mà còn để lại những hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Trước hết cần khẳng định mục đích chính của những hành vi.
Báo chốt, thu thập thông tin, hình ảnh, vị trí đang làm nhiệm vụ của lực lượng chức năng.
Để nhằm né tránh, sử dụng các thủ thuật để đối phó, gây cản trở lực lượng cảnh sát giao thông thi hành nhiệm vụ.
Đương nhiên khi mà những người mà sử dụng mạng xã hội mà họ lập nhóm để thực hiện một cái hoạt động nào đó trên mạng ấy.
Thì họ có cái mục đích trước.
Ví dụ như là trong cái nhóm mà bị xử phạt vừa rồi, họ ghi rõ là thông báo báo chốt 141, ví dụ như vậy.
Thì rõ ràng ấy, cái mục đích của họ là thể hiện ngay rõ cái tiêu chí của họ đặt ngay ở trong cái tên của nhóm rồi.
Thì trong trường hợp như vậy mà họ đặt thơ, làm văn để mà hò vè, để mà báo cái điểm chốt.
Thì rõ ràng trong trường hợp đấy là vi phạm pháp luật.
Theo quy định, với những hành vi lập nhóm trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo và đưa các thông tin, hình ảnh về chốt cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ như vậy.
Hoàn toàn có thể bị xử phạt hành chính hoặc nặng hơn.
Đây được coi là hành vi vi phạm pháp luật và có thể bị xử phạt vi phạm hành chính theo điểm E khoản 3 điều 102 Nghị định 15/2020 NĐ-CP của Chính phủ với mức phạt cao nhất có thể lên đến 10 triệu đồng.
Lỗi vi phạm ở đây được xác định là.
Hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức cá nhân khác mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Không chỉ lập các hội nhóm trên mạng xã hội, thanh thiếu niên còn tụ tập quay phim, chụp ảnh xung quanh chốt 141, thậm chí đứng dưới lòng đường, đỗ xe ngược chiều hay đứng trên dải phân cách giữa đường gây mất an toàn giao thông.
Trật tự xã hội, có địa điểm ghi nhận hàng trăm người đứng xem.
Điều này gây ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh địa bàn cơ sở. Báo cả các ban ngành đoàn thể cấp trên như là đội cảnh sát trật tự để phối hợp, đầu tiên là tuyên truyền nhắc nhở và những trường hợp nào mà có dấu hiệu về những vi phạm thì tiến hành kiểm tra và xử lý như bình thường.
Không chỉ vi phạm pháp luật, hành vi báo chốt cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ còn ảnh hưởng nghiêm trọng tới trật tự an toàn giao thông.
Bởi khi thông tin lan truyền trên mạng xã hội sẽ tạo điều kiện để người tham gia giao thông luồn lách, né tránh pháp luật.
Mặc nhiên thực hiện những hành vi vi phạm.
Hoặc tệ hơn, còn tạo điều kiện cho các đối tượng vận chuyển hàng cấm, người sử dụng rượu bia, chất kích thích tham gia giao thông.
Tránh được sự tuần tra kiểm soát, thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát.
Đe dọa trực tiếp tới tính mạng, sức khỏe của chính bản thân người điều khiển phương tiện giao thông và những người tham gia giao thông khác.
Vâng, thưa quý vị, có thể khẳng định việc tham gia thực hiện các hành vi báo chốt online trên không gian mạng là hành vi vi phạm pháp luật và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm đối với trật tự an toàn xã hội.

Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân.
Không nên tham gia vào các hội nhóm.
Hay bình luận phiến diện trên các trang mạng xã hội.
Đồng thời, người dân cần nâng cao nhận thức.
Về vai trò của tổ công tác.
Cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Và duy trì sự tôn nghiêm của pháp luật.
Tới đây thì bản tin an ninh mạng tuần này.
Cũng xin phép được khép lại.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào tạm biệt.